Chiều 19 tháng 5 tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam tổ chức lễ phát động.
Hành trình thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm hai nghìn hai mươi.
Và cuộc thi đi bộ vì sức khỏe Walk for Your Health, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Phước Lộc, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Cùng nhiều lãnh đạo các bộ ban ngành đến dự.
hành trình thầy thuốc trẻ làm theo lời bác tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm hai nghìn mười chín
Phát động hành trình thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm 2019.
Hành trình diễn ra từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 28 tháng 6 với các hoạt động khám sàng lọc bệnh mãn tính.
Khám bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí, tặng quà cho nhân dân vùng khó khăn trên cả nước.
Mổ mắt miễn phí cho người cao tuổi, phẫu thuật dị tật bẩm sinh cho trẻ em.
Với các hoạt động chính trong lễ phát động ngày 19 tháng 5 được diễn ra đồng thời tại 63 tỉnh thành trên cả nước.
Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam và Văn phòng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam sẽ nhận hai kỷ lục Việt Nam.
Là chương trình có số người được khám bệnh, sàng lọc bệnh mãn tính nhiều nhất trong một ngày.
Và chương trình đi bộ có số người tham gia nhiều nhất trong một ngày.